Có một thực trạng đã diễn ra trong nhiều năm qua đối với lĩnh vực phim hoạt hình ở nước ta.
Đó là trong khi có rất nhiều phim hoạt hình do nước ngoài sản xuất chiếm áp đảo về thị phần và doanh thu.
Thì phim hoạt hình của Việt Nam lại không có chỗ đứng ngay trên chính sân nhà.
Các đơn vị sản xuất phim hoạt hình của Việt Nam hiện vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn.
Và loay hoay trong việc tìm hướng đi cho sản phẩm của mình.
Có nhiều nguyên nhân cũng như các giải pháp được đưa ra.
Nhằm giải quyết tình trạng phim hoạt hình Việt Nam mất chỗ đứng trên chính sân nhà.
Nhưng dường như những dấu hiệu cho thấy sự khởi sắc trong lĩnh vực này vẫn chưa rõ nét.
Số lượng phim ít, nội dung chưa hấp dẫn.
Những hạn chế về mặt phương tiện, kỹ thuật, quảng bá.
Là những lý do khiến hoạt hình Việt Nam chưa đến được với số đông công chúng.
Thực ra là Việt hoạt hình của chúng ta vẫn tồn tại và nó cũng có cái sự phát triển.
Tuy nhiên là để có thể.
Sánh vai được với lại các nước khác ở trong khu vực cũng như ở thế giới.
Thì theo tôi cái quan trọng nhất không phải là vấn đề kỹ thuật.
Kỹ thuật là chúng ta chưa được mạnh lắm.
Nhưng mà chúng ta có một cái kho tàng cổ tích.
Truyền thuyết, chuyện dân gian rất là thú vị.
Chất dân tộc, dân gian Việt Nam.
Thì làm sao mà chúng ta đưa nó vào trong phim.
Thì cái đó là cái quan trọng.
Hiện có nhiều đơn vị trong nước sản xuất phim hoạt hình.
Nhưng tính đến thời điểm này.
Hãng phim hoạt hình Việt Nam vẫn là đơn vị duy nhất có vai trò sản xuất các bộ phim hoạt hình.
Do nhà nước đặt hàng.
Và cũng là đơn vị có khả năng sản xuất nhiều nhất các thước phim hoạt hình trong nước hiện nay.
Nhưng mỗi năm, số lượng phim sản xuất ít ỏi, thường chỉ dừng ở khoảng 10 phim.
Hãng phim hoạt hình Việt Nam đã luôn nỗ lực bằng nhiều cách để phổ biến các sản phẩm của mình.
Việc tận dụng phòng họp của hãng để xây dựng rạp Thánh Gióng.
Là một minh chứng cho những nỗ lực ấy.
Tuy nhiên sau gần 4 năm hoạt động, hiện giờ rạp chiếu chỉ hoạt động cầm chừng.
Ngoài những nỗ lực quảng bá phim qua kênh chiếu rạp.
Hướng đi mới hãng phim hoạt hình Việt Nam là xây dựng kênh YouTube riêng.
Cập nhật tất cả bộ phim do hãng sản xuất trong suốt thời gian qua.
Với hy vọng phim hoạt hình Việt Nam sẽ ngày càng thu hút khán giả trong nước. Quảng cáo trên truyền hình thì.
Chúng tôi cũng ít có điều kiện được phát sóng, thì nó không được thường xuyên, nhưng mà chúng tôi đã thay bằng cái hình thức như là phát trên kênh YouTube này, rồi trên các mạng điện thoại như Vinaphone, Mobile Phone. Thì.
Tất cả những hình thức quảng bá thì nó cũng có một cái kết quả khả quan nhất định.
Và nó đã đem phim hoạt hình Việt Nam tới gần gũi với thiếu nhi Việt Nam hơn.
Và chúng tôi đã có những cái lượng truy cập cũng rất là khả quan.
Và chúng tôi đã giành được cái gút bạc của cái lượng truy cập internet với hơn 100 triệu lượt view.

Gần đây, sự vào cuộc của các nhà sản xuất tư nhân là một trong các yếu tố mới mẻ.
Được ví như làn gió mới cho thị trường phim hoạt hình Việt Nam.
Loạt phim Monta trong giải ngân hà kỳ cục được đầu tư kinh phí lớn của hãng phim hoạt hình tư nhân Vintata.
Chiếu rạp đã thu hút và nhận được không ít phản hồi tích cực từ phía khán giả.
Dù số lượng các công ty tư nhân tham gia chưa đông đảo.
Song đã từng bước góp phần tạo nên diện mạo phong phú, đa dạng trong lĩnh vực sản xuất phim hoạt hình.
Có thể nói tại thời điểm này, sức ảnh hưởng của phim hoạt hình Việt Nam vẫn còn rất khiêm tốn.
Thiết nghĩ nếu khâu quảng bá được đầu tư bài bản, chuyên nghiệp, hiệu quả hơn.
Chắc chắn vị thế của phim hoạt hình Việt Nam sẽ được cải thiện rõ rệt.
Chính vì vậy, việc cần làm ngay lúc này đó chính là chuyên nghiệp cao hơn nữa trong khâu phát hành.
Quảng bá phim và để làm được điều ấy, cần lắm sự chung tay, chung sức của nhiều đơn vị tâm huyết.